Thưa quý vị, độc lập tự do là khát vọng ngàn đời của dân tộc ta.
Khát vọng ấy đã tạo thành sức mạnh đại đoàn kết to lớn đưa nhân dân ta vượt qua muôn vàn khó khăn, thử thách, chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược.
Thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945 chính là biểu tượng tuyệt vời về ý chí bản lĩnh, trí tuệ Việt Nam, kết tinh truyền thống đoàn kết đấu tranh kiên cường, bất khuất của dân tộc ta.
Vì mục tiêu độc lập tự do, Đảng ta đã tập hợp, lãnh đạo mọi lực lượng, mọi tầng lớp, tạo ra sức mạnh vô song, chiến thắng thủ trong giặc ngoài.
Giành chính quyền về tay nhân dân, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 8, cho đến hết ngày mùng 3 tháng 9.
Truyền hình Nhân dân xin gửi tới quý vị khán giả tiểu mục Khát vọng độc lập, phát sóng trong chương trình Thời sự 45 phút chiều hàng ngày.
Qua đây thì chúng tôi mong muốn chuyển tới quý vị khán giả không khí sụp sôi, hào hùng của những ngày cách mạng tháng 8 lịch sử.
Cũng như vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh, khẳng định tầm vóc thời đại, ý nghĩa lịch sử của Cách mạng tháng 8.
Và sự ra đời nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, sự vận dụng sáng tạo những bài học kinh nghiệm của cách mạng tháng 8.
Trong sự nghiệp đấu tranh thống nhất đất nước và hội nhập quốc tế.
Sau đây, mời quý vị cùng theo dõi số đầu tiên, Hồ Chí Minh, người mở đường vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
năm một nghìn tám trăm năm mươi tám thực dân pháp bắt đầu nổi tiếng
Thực dân Pháp bắt đầu nổ súng xâm lược Việt Nam và sau đó chính thức đặt ách thống trị lên đất nước ta vào năm một nghìn tám trăm.
Trong bối cảnh triều đình nhà Nguyễn tự đánh mất vai trò lãnh đạo của mình và đi ngược lại quyền lợi của dân tộc.
Rất nhiều phong trào yêu nước, chống Pháp theo các khuynh hướng khác nhau đã nổ ra trên cả nước.
Điển hình là phong trào nông dân Yên Thế do Hoàng Hoa Thám lãnh đạo, phong trào Đông Du của Phan Bội Châu.
Phong trào Duy Tân do Phan Chu Trinh lãnh đạo.
Các phong trào này tuy gây được tiếng vang lớn nhưng cuối cùng vẫn thất bại và bị dìm trong biển máu.
Cả dân tộc tiếp tục đắm chìm trong đêm trường nô lệ, chưa tìm được lối ra cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Trước nỗi đau mất nước, nhân dân lầm than trong cảnh nô lệ.
Ngày năm tháng 6 năm 1911, tại bến cảng Nhà Rồng lịch sử, với cái tên Văn Ba.
Người thanh niên Nguyễn Tất Thành quyết chí ra đi tìm đường cứu nước và độc lập tự do cho dân tộc.
Tất cả các cuộc đấu tranh trong 30 năm đầu thế kỷ 20 của dân tộc Việt Nam đều thất bại.
Thì cuối cùng là do thiếu một cái tổ chức cách mạng có một cái đường lối đúng đắn mà phù hợp với xu thế của thời đại.
Trong cái bối cảnh đó thì dân tộc ta đã sản sinh ra một con người, đó là Nguyễn Ái Quốc, Hồ Chí Minh.
Người đã đi sang các nước ở châu Âu để tìm hiểu xem cái con đường cứu nước của dân tộc Việt Nam như thế nào.
Và người đã bắt gặp chủ nghĩa Mác Lênin.
Đã tìm thấy ở chủ nghĩa Mác Lênin cái con đường cứu nước.
Xã hội Việt Nam từ cuối thế kỷ 19 đến tận đầu thế kỷ 20 đấy là triền miên trong một cái cuộc khủng hoảng về đường lối cứu nước.
Sâu xa ra đấy là khủng hoảng về một triết lý phát triển.
Vai trò của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc đấy trong cái bối cảnh xã hội Việt Nam từ cuối thế kỷ 19 đến những năm đầu của thế.

Thì phải nói đến vai trò của người nhận đường, người tìm đường và người mở đường cho sự phát triển của Việt Nam.
Cuối năm 1920, sau gần 10 năm bôn ba, tìm tòi, khảo nghiệm và học hỏi, Nguyễn Tất Thành đã tiếp nhận được chủ nghĩa Mác Lênin.
Ngay lập tức người khẳng định đây là con đường giải phóng chúng ta.
Đó là giải phóng dân tộc theo con đường cách mạng vô sản.
Con đường này không thể tách rời mà gắn bó khăng khít.
Với cuộc đấu tranh cách mạng của giai cấp công nhân, những người lao động khắp các châu lục, trong đó có Việt Nam.
Để hiện thực hóa lý tưởng này, người đã thành lập các tổ chức yêu nước và cách mạng, tập hợp, đào tạo lực lượng.
Tiến tới thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, để trong nước thì tổ chức, lãnh đạo nhân dân làm cách mạng.
Bên ngoài thì liên hệ với giai cấp vô sản khắp các nơi.
Nước có độc lập thì dân mới có tự do và mọi lực lượng xã hội mới có điều kiện để phát triển.
Ta mới hiểu tại sao.
Người đặt vấn đề giải phóng dân tộc lên hàng đầu.
Điều này hoàn toàn không có gì trái với những cái nguyên lý kinh điển của chủ nghĩa Marx cả.
Cũng như với thực tiễn cách mạng thế giới cả.
Cái vĩ đại của Hồ Chí Minh và cái bản lĩnh sáng tạo của Hồ Chí Minh là đã nhận thức cái mối quan hệ giữa dân tộc với giai cấp.
Trên lập trường giai cấp công nhân.
Và giải quyết vấn đề giải phóng dân tộc.
Trên lập trường quan điểm của giai cấp công nhân.
Khách quan là cần phải có cái sự lãnh đạo.
Mà ở ta thì cũng đã có nhiều tổ chức nhưng mà không thành công.
Từ khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời do Bác Hồ sáng lập, giáo dục, rèn luyện.
Thì trở thành cái lực lượng lãnh đạo cách mạng.
Mà Đảng Cộng sản Việt Nam thì ta biết là một cái đảng rất trí tuệ.
Kế thừa và tiếp thu những cái tinh hoa của văn hóa nhân loại.
Vượt qua tầm nhìn và giới hạn của các trào lưu tư tưởng đương thời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, người mở đường của Đảng, của dân tộc Việt Nam.
Đã dự cảm, tiếp nhận và nhận thức một cách vững chắc con đường chân chính, đúng đắn và hợp lý nhất.
Để đáp ứng nguyện vọng tối cao của dân tộc.
Chỉ đến khi có sự xuất hiện của Nguyễn Tất Thành, Nguyễn Ái Quốc, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dân tộc ta mới thực sự bước sang một trang sử mới mà bất kỳ thời đại nào trước đó cũng chưa có được.
Đó là thời đại Hồ Chí Minh.
Thời đại rực rỡ nhất trong lịch sử quang vinh của dân tộc.
Với đặc trưng lớn nhất là độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.